Thường trực Tỉnh ủy Đồng Nai đã làm việc với Ủy ban Nhân dân tỉnh về tiến độ thực hiện đề án.
Chuyển đổi công năng khu công nghiệp Biên Hòa 1.
Đây là khu công nghiệp ra đời sớm nhất ở nước ta và theo đánh giá là đã hoàn thành sứ mệnh lịch sử của mình.
Nên cần chuyển đổi công năng để phục vụ phát triển đô thị Biên Hòa và hạn chế ô nhiễm môi trường cho sông Đồng Nai.
Tiến độ thực hiện việc chuyển đổi công năng của khu công nghiệp diễn ra rất chậm do nhiều nguyên nhân.
Trong đó chủ yếu là do những căn cứ pháp lý để chuyển đổi công năng cả một khu công nghiệp.
Chưa từng có trong tiền lệ ở nước ta.
Ubnd tỉnh Đồng Nai đã gửi văn bản đến Bộ Kế hoạch và Đầu tư để thẩm định.
Trình Thủ tướng Chính phủ xem xét, ban hành quyết định đưa khu công nghiệp Biên Hòa 1 ra khỏi quy hoạch khu công nghiệp.
Làm cơ sở pháp lý để triển khai thực hiện đề án.
Tỉnh Đồng Nai phấn đấu đến tháng 6 năm 2020 sẽ đưa khu công nghiệp này ra khỏi quy hoạch.
Từ đó tạo cơ sở pháp lý thực hiện đề án chuyển đổi công năng thành khu đô thị thương mại dịch vụ.